Thưa quý vị, liên quan đến vụ Chủ tịch UBND huyện Nhơn Trạch bị mất số tiền rất lớn trong tài khoản.
Ngày hôm nay, mùng 9 tháng 4, thông tin tại hội nghị Ban chấp hành Đảng bộ tỉnh Đồng Nai lần thứ 15.
Thiếu tướng Nguyễn Sĩ Quang, Giám đốc Công an tỉnh cho biết, vụ mất hơn 171 tỷ đồng này.
Đối tượng dùng thủ đoạn quá cũ nhưng người trong cuộc không cập nhật.
Giám đốc Công an tỉnh Đồng Nai cho biết, vừa qua trên địa bàn xảy ra 3 vụ lừa đảo.
Số tiền nạn nhân bị lừa đảo hàng chục tỷ đồng và cao nhất là hơn 171 tỷ đồng.
Các vụ việc đang được cơ quan công an điều tra.
Trong quý 1, toàn tỉnh Đồng Nai xảy ra 29 vụ lừa đảo qua không gian mạng.
Chiếm 49% tổng số các vụ án, vụ việc lừa đảo.
Đáng chú ý nổi lên là trường hợp ở huyện Nhơn Trạch mất 171 tỷ đồng với thủ đoạn quá cũ xuất hiện từ cả chục năm trước.
Trong số hơn 100 kịch bản các đối tượng lừa đảo hay sử dụng, những người trong cuộc không cập nhật, thiếu cảnh giác.
Vấn đề đặt ra là cần.
Đẩy mạnh công tác tuyên truyền về thủ đoạn tội phạm hay dùng nhất là giả danh công an.
Cán bộ thuế qua điện thoại để xử lý thông tin tố giác tội phạm.
Do đó, khi phát hiện thủ đoạn lừa đảo tương tự thì phải lập tức báo cho cơ quan công an.
Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao vừa ban hành cáo trạng truy tố 51 bị can trong vụ án hình sự liên quan đến công ty cổ phần tập đoàn FLC.
Trong đó, Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao truy tố bị can Trịnh Văn Quyết.
Cựu Chủ tịch Hội đồng Quản trị Tập đoàn FLC cùng hai em gái là Trịnh Thị Thúy Nga, Trịnh Thị Minh Huế.
Về các tội thao túng thị trường chứng khoán và lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Cùng hai tội danh này, thì Viện Kiểm sát cũng đề nghị truy tố 41 bị can là nhân viên của FLC, các đơn vị thẩm định giá, kiểm toán.
Riêng 3 bị can thuộc vụ giám sát công ty đại chúng Ủy ban Chứng khoán Nhà nước, Trung tâm Lưu ký Chứng khoán Việt Nam.
Bị truy tố về tội cố ý công bố thông tin sai lệch hoặc che giấu thông tin trong hoạt động chứng khoán.

Bộ cũng đề nghị xử lý nghiêm các tập thể và cá nhân nếu phát hiện sai phạm về chuyên môn.
Tinh thần, thái độ phục vụ và đạo đức nghề nghiệp theo quy định hiện hành.
Bệnh tay chân miệng lại tiếp tục gia tăng tại thủ đô Hà Nội.
Trong tuần qua, thì Hà Nội ghi nhận thêm hàng trăm ca mắc mới với nhiều ổ dịch.
Đây là căn bệnh chưa có vaccine tiêm chủng nên việc giữ gìn vệ sinh sạch sẽ là biện pháp phòng bệnh hữu hiệu.
Theo Sở Y tế Hà Nội, trong tuần qua, thành phố Hà Nội ghi nhận hơn 120 trường hợp mắc bệnh tay chân miệng.
Bệnh nhân phân bố rải rác ở 26 quận, huyện.
Tích lũy từ đầu năm đến nay, thành phố ghi nhận gần 500 ca bệnh, tăng hơn 1,5 lần so với cùng kỳ năm 2000.
Thời tiết đang trong giai đoạn chuyển mùa, rất thuận lợi cho các loại virus, vi khuẩn sinh sôi phát triển.
Sở Y tế Hà Nội tiếp tục thực hiện việc giám sát chặt chẽ, phát hiện sớm bệnh nhân mắc bệnh truyền nhiễm tại cộng đồng.
và các cơ sở khám chữa bệnh, xử lý kịp thời các ổ dịch.
Phụ huynh tuyệt đối không nên chủ quan, sớm phát hiện bệnh và đưa trẻ đến ngay cơ sở y tế, bệnh viện để được chăm sóc và điều trị.
Các cơ sở y tế cần thực hiện tốt việc chống lây nhiễm chéo, nhất là giữa bệnh nhân tay chân miệng với bệnh nhân viêm phổi, viêm đường hô hấp.
Thưa quý vị, Bộ Công an vừa công bố lịch thi đánh giá để tuyển sinh vào các trường đại học, học viện khối công an.
Kỳ thi tuyển sinh vào các trường đại học, học viện khối công an dự kiến sẽ diễn ra vào ngày 7 tháng 7 với tổng thời gian làm bài là 180 phút.
Đề thi gồm hai phần, phần trắc nghiệm, lĩnh vực khoa học tự nhiên, khoa học xã hội và ngôn ngữ Anh và phần tự luận, toán hoặc ngữ văn.
Thí sinh chọn một trong hai mã bài thi để dự thi, gồm mã CA1 thi phần thi trắc nghiệm và tự luận toán và mã CA2 thi phần thi trắc nghiệm và tự luận ngữ văn.
Năm 2024, khối trưởng công an.
Có 3 phương thức xét tuyển đại học chính quy. Phương thức 1 là xét tuyển thẳng theo quy chế tuyển sinh hiện hành của Bộ Giáo dục và Đào tạo và quy định của Bộ Công an.
Phương thức 2 xét tuyển thẳng kết hợp chứng chỉ ngoại ngữ quốc tế với kết quả học tập trung học phổ thông.
Phương thức 3 xét tuyển kết hợp kết quả thi tốt nghiệp trung học phổ thông năm 2024 với kết quả bài thi đánh giá của Bộ Công an.
Tổng chỉ tiêu xét tuyển năm nay của Bộ Công an là 2.150 chỉ tiêu, tăng 150 chỉ tiêu so với năm 2023.
Thưa quý vị, sau gần 4 năm tạm ngừng thi công do gặp phải vướng mắc, dự án đường cao tốc Bến Lức Long Thành đã cơ bản được tháo gỡ mọi khó khăn.
Giúp các nhà thầu nỗ lực tăng tốc trở lại, mục tiêu phấn đấu thông xe vào tháng 9 năm 2025 như chỉ đạo của Thủ tướng Chính phủ.
Gói thầu C1 cầu Bình Khánh tại huyện Nhà Bè, Thành phố Hồ Chí Minh, một trong những gói thầu quan trọng nhất của dự án cao tốc Bến Lức Long Thành.
Sau khi tái khởi động từ tháng 8 năm 2023, liên danh nhà thầu đang nỗ lực thi công ngày đêm để bảo đảm tiến độ.
Đây là cầu rất phức tạp và khó khăn về mặt hình học. Nhà thầu đã lắp xe đúc tại hai trục chính B19 và B20.
Thời gian mỗi đốt thi công là 18 ngày. Với thời gian ngắn như vậy nên công tác điều phối nguồn lực, vật tư, máy móc là thách thức đối với nhà thầu.
Song nhà thầu đang nỗ lực triển khai nhằm đạt được mục tiêu sớm nhất. And we will achieve to the our
Cầu Bình Khánh vượt sông Soài Rạp.
Cầu Dây Văng, phần cầu chính dài gần 800 m, có độ tĩnh không 55 m, tiến độ đã đạt 70.
Còn lại 30% khối lượng là thi công cầu chính, thời gian hoàn thành dự kiến giữa năm 2025.
Cùng với gói thầu chi 1 ở hướng Tây, ở hướng Đông, 5 gói thầu làm cầu và đường trên địa bàn huyện Nhơn Trạch và Long Thành, tỉnh Đồng Nai cũng được thi công nước rút ngày đêm.
Giữa cao điểm nắng nóng, tại khu vực thi công cầu Thị Vải, nhà thầu huy động gần 300 công nhân và phương tiện máy móc làm việc 3 ca.
Mới đầu thì máy móc chưa đầy đủ, giờ qua năm công việc nó thuận lợi.
Chung thời tiết cũng hơi nắng nhưng mà làm cũng hơi khó khăn nhưng mà vẫn đảm bảo tiến độ thi công.
Toàn dự án cao tốc Bến Lức Long Thành đã đạt khối lượng hơn 80.
Các gói thầu thi công cơ bản đúng tiến độ.
Riêng gói thầu A2.24 qua địa bàn tỉnh Long An và thành phố Hồ Chí Minh.
Và gói thầu C3 cầu Phước Khánh nối huyện Nhà Bè với Cần Giờ và huyện Nhơn Trạch.
Đang tìm kiếm nhà thầu mới sau khi dự án ngừng do vướng mắc pháp lý.
Gói thầu G3 là cái đường găng của dự án.
Và đến nay thì chủ đầu tư là VEC cũng đang báo cáo các bộ ngành và chính phủ cũng như là JICA.
Để điều chỉnh cái hiệp định vay vốn cho phép các nhà thầu Việt Nam và Nhật Bản tham gia.
Để thi công cái phần còn lại của gói thầu C3.
gói thầu c ba
Sipa trước khi tạm ngừng đã hoàn thành 80% khối lượng.
Vì thế, nếu cơ chế mới đề xuất được thông qua sớm.
Chủ đầu tư sẽ đưa dự án về đích đúng hạn theo chỉ đạo của Thủ tướng Chính phủ là tháng 9 năm 2025.
Dự án cao tốc Bến Lức Long Thành có chiều dài 57,8 km qua các tỉnh Long An,
Thành phố Hồ Chí Minh và Đồng Nai.
Dự án có tổng mức đầu tư khoảng 30.000 tỷ đồng.